Thông tin mới nhất vụ đối tượng ngáo đá lấy xe cấp cứu bệnh viện gây náo loạn.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lâm Hoàng Nhu, 37 tuổi, trú tại tỉnh Bình Phước.
Để điều tra về các hành vi gồm cướp tài sản, hủy hoại, cố ý làm hư hỏng tài sản.
Gây dối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào trưa ngày 15 tháng 6, Nhu vào siêu thị bên trong bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ.
Và có biểu hiện ngáo đá. Nhu đã lấy ba con dao Thái Lan trong siêu thị và liên tục lớn tiếng.
Công an phường Tân An nhanh chóng đến hiện trường thuyết phục bỏ dao nhưng Nhu vẫn lớn tiếng la lối.
Bất ngờ, Nhu nhảy lên xe cứu thương, nổ máy chạy trên đường nội bộ trong khuôn viên bệnh viện.
Khi Nhu lái xe đến cổng C định chạy ra khỏi bệnh viện, cảnh sát giao thông, cảnh sát 113.
Cùng các lực lượng nghiệp vụ đã truy đuổi theo Nhu qua nhiều tuyến đường trên địa bàn quận Ninh Kiều.
Để khống chế bắt giữ đối tượng. Khi được đưa ra khỏi xe cứu thương, đối tượng vẫn trong tình trạng.
Say ma túy và không tỉnh táo nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Kết quả xét nghiệm trong nước tiểu.
Và máu của Nhu có thành phần của ma túy tổng hợp, bao gồm hồng phiến, cần sa và ma túy đá.
Sau khi điều trị hồi phục, Nhu được đưa về cơ quan công an để lấy lời khai phục vụ công tác điều tra.